Với thông điệp mang xuân ấm đến cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, tối nay tại Nhà hát lớn thành phố Hà Nội, Báo Nhân dân, Trung tâm Truyền hình Nhân dân và Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp tổ chức chương trình nghệ thuật Xuân ấm san sẻ yêu thương 2019.
Đây là năm thứ ba Trung tâm Truyền hình Nhân dân Báo Nhân dân phối hợp cùng các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm chia sẻ với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, những số phận kém may mắn, mang đến cho họ một mùa xuân ấm áp yêu thương.
Đến dự chương trình có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đại diện các bộ ban ngành và các doanh nghiệp, các cá nhân hảo tâm tham gia ủng hộ, giúp đỡ cho những hoàn cảnh đang gặp khó khăn trên.
Khắp mọi miền Tổ quốc. Với người Việt Nam, truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách đã trở thành một di sản vô cùng quý báu, được trao truyền, gìn giữ và vun bồi qua hàng nghìn năm lịch sử, từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Nhờ đó mà qua bao biến thiên lịch sử, khi thiên tai, lúc địch họa, từ những cộng đồng nhỏ đến cả dân tộc lớn, luôn kề vai sát cánh trong khối đại đoàn kết toàn dân, tạo nên sức mạnh thần kỳ cả về tinh thần và vật chất để vượt qua tất cả khó khăn, thử thách, trường tồn, phát triển và thăng hoa.
Được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, nhiều năm qua, công tác an sinh xã hội dưới nhiều hình thức ở nước ta đã thường xuyên nhận được sự hỗ trợ to lớn về vật chất, tinh thần của các bộ, ban ngành, các tổ chức, cá nhân.
Các nhà hảo tâm trong và ngoài nước. Những nghĩa cử nhân văn ấy đã góp phần không nhỏ vào việc gắn kết cộng đồng, phát huy sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc trong công cuộc hội nhập phát triển đất nước.
Năm 2017, đất nước đạt nhiều thành tích vượt bậc trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, song cũng trải qua một năm khó khăn, thiên tai triền miên.
Vẫn còn hàng vạn đồng bào ta ở vùng sâu, vùng xa, nhất là những bản làng Tây Bắc đang phải chống chọi với hậu quả vô cùng nặng nề của một năm kỷ lục thiên tai bão lũ, giá rét.
Với tinh thần đó, hôm nay Báo Nhân dân phối hợp với Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tổ chức chương trình Xuân Ấm, một chương trình nghệ thuật đặc biệt để góp phần bày tỏ trách nhiệm với cộng đồng thông qua việc làm nhân đạo, từ thiện, giúp đỡ người có hoàn cảnh khó khăn một cách thiết thực nhất.
Qua chương trình này, chúng tôi hy vọng sẽ góp phần mang lại niềm vui cho những người nghèo để cho mùa xuân thực sự ấm áp yêu thương từ sự chia sẻ chung sức của cả cộng đồng.
Cùng với sự chung tay góp sức của các nhà hảo tâm, năm 2017, Quỹ hạt giống Việt của báo Nhân dân đã phát huy vai trò sứ mệnh của một quỹ phi lợi nhuận với sự đóng góp của các nhà hảo tâm và các tổ chức cá nhân đã chung tay góp sức huy động được 50 ngôi nhà trao tặng cho các đối tượng thiên tai, Mời đại diện gia đình chị Hoàng Thị Viên đến từ thị trấn, đại diện gia đình Lù Văn Nhân ở bản Hốc, Nậm Păm, Sơn La. Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội lên trao nhà cho những gia đình còn có hoàn cảnh khó khăn. nghèo khó và để cái Tết cổ truyền 2018 thêm ấm áp. Trân trọng kính mời.
Ngay trong chương trình Xuân ấm 2018, Hội Chữ thập đỏ đã trao những suất quà các gia đình chính sách và các hộ nghèo, những đối tượng chất độc da cam. Chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn. Xin cảm ơn.
Đến nay, chương trình phong trào Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc màu da cam đã huy động được 1,5 triệu suất quà và sẽ được.